Ngày 22 tháng 3, vụ khủng bố xảy ra tại nhà hát Crocus City Hall ở thủ đô Moscow đã khiến hơn 100 người thiệt mạng và 145 người bị thương.
Đến nay, vụ tấn công này đã và đang khiến người dân Nga cùng dư luận thế giới phẫn nộ lên án.
Đáng chú ý, sau vụ việc, những người hùng dũng cảm đối đầu kẻ khủng bố nhà hát Nga cũng là khoảnh khắc khó quên đối với nhiều người dân chứng kiến.
Được biết, đây là một trong những vụ tấn công tồi tệ nhất xảy ra ở Nga kể từ vụ bao vây trường học Beslan năm 2004, khi phiến quân Hồi giáo bắt hơn 1.000 người làm con tin, trong đó có hàng trăm trẻ em.
Vào thời điểm những kẻ tấn công nhà hát, một đoạn video do nhân chứng quay gần cây cầu dành cho người đi bộ bắc qua sông Moscow ở khu vực lân cận hiện trường cho thấy hàng chục người đang hoảng loạn bỏ chạy.
Sau khi nhắm bắn đám đông, những kẻ tấn công dường như cũng kích nổ bên trong tòa nhà.
Khiến tổ hợp Crocus City Hall chìm trong biển lửa. Một số lượng lớn cảnh sát, nhân viên y tế và lính cứu hỏa đã được điều động đến hiện trường.
Là một trong số những người có mặt tại hiện trường, bà Elena, 61 tuổi, hồi tưởng lại.
Hôm đó, bà tới nhà hát trên để xem ban nhạc Picnic biểu diễn. Tuy nhiên, khi buổi diễn chưa bắt đầu, tiếng súng đã rộ lên trong khán phòng khi bốn kẻ khủng bố xông vào và nã đạn bừa bãi.
Trong lúc hỗn loạn, một người đàn ông đã dũng cảm lao vào giằng súng của kẻ khủng bố trong nhà hát Crocus.
Giúp hàng chục người trốn thoát. Khi ấy, trong lúc mọi người hốt hoảng chạy ra phía sau sân khấu, một tay súng đã cản đường họ và liên tục khai hỏa.
Đúng lúc ấy, một người đàn ông bất ngờ nhảy bổ về phía kẻ khủng bố, cướp vũ khí và dùng báng súng đánh gục tên này.
Hành động dũng cảm của người đàn ông đã giúp hàng chục nạn nhân thuận lợi chạy trốn qua lối thoát hiểm.
Tuy vậy, Elena không rõ người hùng này có sống sót sau thảm kịch hay không, bởi vì bà không thấy anh sau đó.
Bà đã phải hối hả chạy ra ngoài vì tiếng súng tiếp tục rộ lên trong nhà hát.
Cùng sự sợ hãi như Elena, một nạn nhân đang nhập viện cũng kể lại khoảnh khắc chạm mặt các tay súng.
Cô cho biết cô đã sống sót bằng cách giả chết. Trong lúc cô cùng một số người tìm cách chạy ra cửa, một tay súng nhìn thấy và bắn thẳng vào họ.
Lúc ấy, cô vô cùng sợ hãi. Cô đã nhanh trí nằm xuống sàn nhà và giả vờ như mình đã không còn thở.
Khoảnh khắc ngọn lửa bùng lên trong khán phòng nhà hát.
Cô cố gắng nhích ra phía cửa ra vào để có thể tìm hy vọng sống.
Tuy vậy, cô vẫn bị bỏng bởi đám cháy và vài phút sau khi ngọn lửa bùng lên mới dám bỏ về phía lối ra.
Được biết, lực lượng bảo vệ trong nhà hát cũng đã nỗ lực ứng cứu và làm việc rất chuyên nghiệp.
Theo lời kể của những người may mắn sống sót, ngay khi phát hiện bất thường, những nhân viên bảo an tại đây đã nhanh chóng mở các lối thoát hiểm.
Hướng dẫn mọi người bỏ chạy, đồng thời trấn an mọi người không hoảng loạn.
Tuy nhiên, cũng có nhiều người không thể chạy khỏi nhà hát do một số cửa ra vào bị khóa.
Theo các điều tra viên Nga, sau khi xả súng, những kẻ khủng bố còn tiếp tục phóng hỏa nhà hát Crocus vào lúc mọi người vẫn đang mắc kẹt bên trong.
Đám cháy bốc lên, thiêu rụi khán phòng và khiến trần nhà sập xuống, chôn vùi nhiều người.
Thông tin về vụ việc, kênh Telegram Baza cho biết, tại hiện trường, 28 nạn nhân được tìm thấy trong nhà vệ sinh và 14 nạn nhân nằm trên cầu thang nhà hát.

Các nạn nhân đang cố thoát thân, thậm chí nhiều người mẹ qua đời trong tư thế đang ôm con.
Tất cả đều không còn sự sống.
Đến nay, lực lượng an ninh Nga đã bắt giữ tổng cộng 11 nghi phạm sau vụ tấn công khủng bố trên.
Bước đầu, các nghi phạm đã khai một phần động cơ và thông tin khác liên quan đến vụ xả súng đẫm máu.
Sau vụ tấn công, các cơ sở y tế cũng gấp rút cấp cứu cho các nạn nhân.
Theo đó, ngay sau khi chính quyền thành phố thông báo các địa chỉ hiến máu tự nguyện.
Đã có rất nhiều người dân Nga tình nguyện tới đây để hiến máu, góp sức mình hỗ trợ những người bị thương.
Bất chấp thời tiết giá lạnh, hàng người đến xếp hàng để hiến máu cứ dài thêm.
Họ kiên nhẫn để chờ đến lượt mình.
Lực lượng tình nguyện phát trà nóng và cung cấp bánh kẹp miễn phí.
Tất cả đều cố gắng đóng góp, kể vai sát cánh bên nhau trong những giờ phút khó khăn của đất nước.
Qua ghi nhận, mới đây, tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo tự xưng IS đã tuyên bố nhận trách nhiệm về vụ tấn công.
Trong đó, trên Telegram, IS cho biết lực lượng của nhóm này đã tấn công một cuộc tụ tập lớn ở ngoại ô thủ đô Moscow của Nga.
Tuy nhiên, Moscow vẫn đang điều tra theo hướng có liên hệ với Ukraine, bất chấp sự phủ nhận mạnh mẽ từ các quan chức nước này.
Cụ thể, ngày 23 tháng 3, Tổng thống Ukraine Vladimir Zelensky đã lên tiếng khẳng định.
Vladimir Putin và quan chức Nga đang cố đổ lỗi cho người khác về vụ tấn công.
Điều này từng diễn ra trước đây khi nhiều tòa nhà bị phá hủy.
Các vụ xả súng và vụ nổ, họ luôn tìm người khác để đổ lỗi.
Lãnh đạo Ukraine cáo buộc Nga đã đưa hàng trăm ngàn người đến đây trên đất Ukraine để chiến đấu chống lại Ukraine.
Và không quan tâm đến những gì đang xảy ra trong đất nước của họ.
Theo ông Zelensky, những cáo buộc từ Nga đối với Ukraine sau vụ tấn công khủng bố ở Moscow là điều hoàn toàn có thể đoán trước được.
Trước đó, Tổng thống Nga Putin đã triệu tập lãnh đạo từ các cơ quan thực thi pháp luật và tình trạng khẩn cấp để họp.
Kremlin cho biết, tại cuộc họp, Tổng thống Putin đã nghe các báo cáo từ các lãnh đạo của Cơ quan An ninh Liên bang FSB.
Ủy ban điều tra, lực lượng cảnh vệ quốc gia và các nội vụ, tình trạng y tế và khẩn cấp.
Trong buổi họp, Tổng thống Nga đã gọi vụ tấn công ở nhà hát Crocus là hành vi khủng bố man rợ và cam kết trừng phạt mạnh tay tất cả người liên quan.
Được biết, toàn bộ 4 nghi phạm vụ tấn công khủng bố đã bị bắt khi đang hướng về Ukraine.
Thông tin sơ bộ cho thấy họ có cơ hội vượt biên.
Ông Putin cho biết.
Dữ liệu sơ bộ cho thấy một cánh cửa đã được chuẩn bị sẵn từ Ukraine để cho nhóm này vượt qua biên giới.
Ông không nêu bằng chứng, trong khi Ukraine kiên quyết bác bỏ mọi sự liên quan với vụ khủng bố.
Sau những nghi ngờ của Nga, ông Andriy Yusov, phát ngôn viên Tổng cục Tình báo Bộ Quốc phòng Ukraine tuyên bố.
Ukraine không liên quan đến cuộc tấn công khủng bố này.
Ukraine đang bảo vệ chủ quyền, giải phóng lãnh thổ và chiến đấu với quân đội Nga, không phải dân thường.
Trong khi đó, Mikhailo Podolyak.
Cố vấn của Tổng thống Ukraine cũng cho rằng cáo buộc của Nga không có cơ sở thực tế.
Theo ông, nhóm nghi phạm này nếu vượt biên vào Ukraine sẽ đối mặt với khu vực đang xảy ra giao tranh.
Và có sự hiện diện dày đặc của lực lượng an ninh Nga.
Hiện tại, các quốc gia phương Tây, bao gồm cả Mỹ đã lên án vụ tấn công.
Và bày tỏ sự cảm thông với người dân Nga bị ảnh hưởng.
Các cường quốc Ả Rập và nhiều quốc gia cũng bày tỏ sự bàng hoàng và gửi lời chia buồn.
Nhà Trắng cho biết chính phủ Mỹ đã chia sẻ thông tin với Nga vào đầu tháng này.
về một cuộc tấn công đã được lên kế hoạch ở Moscow.
Và đưa ra khuyến cáo công khai cho người Mỹ ở Nga vào ngày 7 tháng 3.
Nhà Trắng cho hay IS là bên duy nhất phải chịu trách nhiệm về vụ tấn công.
Liên quan đến sự việc, một quan chức Mỹ cho biết nước này có thông tin tình báo xác nhận.
Is nhận trách nhiệm về vụ nổ súng.
Quan chức giấu tên này cho hay, Washington đã cảnh báo Moscow một cách thích hợp.
Trong những tuần gần đây về khả năng xảy ra một cuộc tấn công.
Vụ tấn công hôm xảy ra cách điện Kremlin.

Km, 2 tuần sau khi Đại sứ quán Mỹ ở Nga cảnh báo rằng.
Những kẻ cực đoan đang có kế hoạch tấn công Moscow.
Theo Dan Sabat, biên tập viên quốc phòng và an ninh của The Guardian nhận định.
Cuộc tấn công ở Moscow là lời nhắc nhở nghiệt ngã rằng.
Các hành động khủng bố quy mô lớn vẫn là nguy cơ cao.
Được biết, vừa qua, hai quan chức Mỹ cho hay.
Mỹ đã cảnh báo Nga trong những tuần gần đây về khả năng xảy ra tấn công.
Bà Adrienne Watson, người phát ngôn của Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng cho biết.
Đầu tháng 3, chính phủ Mỹ nắm được thông tin về một cuộc tấn công khủng bố.
Đã được lên kế hoạch ở Moscow, có khả năng nhắm vào các cuộc tụ họp lớn.
Bao gồm các buổi hòa nhạc, khiến Bộ Ngoại giao phải đưa ra khuyến cáo công khai với người Mỹ ở Nga.
Do vậy, nhà bình luận Dan Sabat nhận định, trong khi Ukraine đang tìm cách tấn công.
Các mục tiêu quân sự và công nghiệp cách xa hàng trăm km bên trong lãnh thổ Nga.
Các nhà lãnh đạo của nước này hiểu rõ rằng họ sẽ nhanh chóng mất đi sự hỗ trợ của quốc tế.
Nếu thực hiện một vụ thảm sát dân thường.
Ngay cả khi thủ phạm bị Moscow bắt giữ được chứng minh là các tay súng và đang tiến về phía nam.
Thì rõ ràng chiến lược đơn thuần của chúng là vượt qua tiền tuyến của chiến sự để tẩu thoát.
Moscow có vẻ cách xa về phía Tây, nhưng cũng xa Kremlin và Iran.
Nơi xảy ra vụ tấn công khủng bố hồi tháng 1 do IS nhận trách nhiệm, khiến 84 người thiệt mạng.
IS cũng đứng đằng sau một vụ đánh bom khác tại sân bay Kabul, Afghanistan vào tháng 8 năm 2021.
Khiến 170 người Afghanistan và 13 lính Mỹ thiệt mạng.
Theo đó, vụ xả súng hàng loạt tại một địa điểm tổ chức buổi hòa nhạc cũng mang theo những tiếng vang ớn lạnh.
Nhắc nhở về vụ tấn công của IS tại Paris vào tháng 11 năm 2015, khiến 89 người thiệt mạng.
Và vụ đánh bom liều tại Manchester Arena vào năm 2017 sau ca khúc của Ariana khiến 22 người thương vong.